Tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Vừa tiếp nhận 46 công dân Việt Nam xuất nhập cảnh trái phép do trạm kiểm soát biên phòng xuất nhập cảnh Thủy Khẩu Trung Quốc trao trả.
Sau khi xuất nhập cảnh sang Trung Quốc, 46 công dân này đang cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ của nước Trung Quốc.
Trong số đó có 15 nữ, 31 nam là công dân ở các tỉnh Cao Bằng, Yên Bái, Bắc Giang, Tuyên Quang, Sơn La, Thanh Hóa, Bắc Cạn, Gia Lai, Hòa Bình, Vĩnh Phúc, Hà Giang, Hải Phòng, Nghệ An, Lào Cai, Quảng Ninh, Quảng Bình, Thái Nguyên và Hải Dương.
Theo lời khai của các đối tượng, một số công dân nữ sang Trung Quốc lấy chồng nhiều năm, nhưng do dịch Covid-19 kéo dài không có tiền chi tiêu cho gia đình, đã vượt biên trái phép qua Trung Quốc để lao động làm thuê.
Các công dân trên bị bắt giữ từ tháng 8 năm hai nghìn.
Đến tháng 11 năm 2020 và được đưa đi cách ly tập trung tại Trung Quốc.
Ngay sau khi tiếp nhận, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra thân nhiệt, hoàn chỉnh hồ sơ, đưa đi cách ly theo quy định.